Tại cơ quan công an, bước đầu Thảo A Khua khai nhận đã nhận số ma túy trên của một người dân tộc đang trên đường mang về nội địa tiêu thụ thì bị phát hiện bắt giữ.
Hiện chuyên án đang được cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Điện Biên tiếp tục đấu tranh mở rộng.